Và cũng là ngày khai giảng của nhiều trường học trên toàn quốc.
Năm nào học này thì có ý nghĩa quan trọng đối với ngành giáo dục.
Bởi sang năm học sau thì chương trình giáo dục mới và cả sách giáo khoa mới sẽ chính thức được áp dụng.
vì thế nhiệm vụ trọng tâm của ngành giáo dục trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Là công tác chuẩn bị cho những đổi mới, trong đó có việc tăng cường giáo dục đạo đức lối sống cho học sinh.
Các em có thể trở thành những người lao động chân chính, những nhà kỹ thuật có chuyên môn giỏi.
Những người nghiên cứu thành công, những doanh nghiệp tầm cỡ, những nhà lãnh đạo xuất sắc.
Những chính khách uyên bác, nhưng trước hết thì phải là những người biết yêu thương Tổ quốc Việt Nam.
Và nhân dịp khai giảng năm học mới 2019-2020, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi thư chúc mừng ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên.
Trong thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước thân ái gửi tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý.
Người lao động đã và đang công tác trong ngành giáo dục.
Các bậc phụ huynh và các em học sinh sinh viên cả nước những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, năm học 2018-2019 đánh dấu 5 năm thực hiện nghị quyết Trung ương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Ngành giáo dục đã nỗ lực phấn đấu, triển khai đồng bộ các giải pháp và đạt được những kết quả tích cực.
Đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý giáo dục được chuẩn hóa, chất lượng giáo dục các cấp học được nâng lên.
Việc chuẩn bị triển khai chương trình sách giáo khoa mới được thực hiện tích cực, công tác kiểm tra, thanh tra và xử lý vi phạm được tăng cường.
Có phần chấn chỉnh, duy trì kỷ cương trong hoạt động giáo dục.
Các đoàn học sinh sinh viên Việt Nam tham gia Olympic quốc tế đạt thành tích cao, được bạn bè thế giới mến phục.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng và những kết quả đã đạt được của ngành giáo dục trong thời gian qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, năm học mới 2019-2020, ngành giáo dục cần tiếp tục quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về giáo dục và đào tạo, nhất là luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học và luật giáo dục sửa đổi đã được Quốc hội thông qua.
Tăng cường giáo dục truyền thống lịch sử, văn hóa của dân tộc, đạo đức, lối sống, lý tưởng cách mạng cho học sinh sinh viên.
Xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt các mục tiêu của năm học và kế hoạch 5 năm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động ngành giáo dục luôn giữ vững bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, tâm huyết với nghề, không ngừng đổi mới, sáng tạo, đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp trồng người.
Mong các em học sinh sinh viên tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học, tôn sư trọng đạo của dân tộc.
Noi theo các thế hệ cha anh đi trước, phấn đấu học tập tốt, rèn luyện tốt để sau này trở thành những người vừa hồng vừa chuyên như di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới.